Thưa quý vị, tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tiến, sinh năm 1952, trú tại phường Hoài Hảo, thị xã Hoài Nhơn.
Về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đầu năm 2019, con trai của Huỳnh Tiến là Huỳnh Tài.
Thông qua mạng xã hội đã tham gia bỏ phiếu qua email trưng cầu dân ý.
Bầu lãnh đạo của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức phản động này.
Sau khi tham gia tổ chức phản động, Huỳnh Tài lôi kéo cha cùng tham gia và đã có các hoạt động.
Như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến.
Lôi kéo một số cá nhân tham gia và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện Huỳnh Tài đã bị khởi tố bắt tạm giam, vụ việc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Vận chuyển trái phép 14 bánh heroin, đối tượng Giàng A Thỏ.
Trú tại bản Nacosa.
Ba, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa bị tổ công tác liên ngành.
Gồm lực lượng công an và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Hồi 19 h ngày mười tháng 6, tổ công tác liên ngành đang làm nhiệm vụ theo kế hoạch.
Tại khu vực thuộc bản Hủy Sái Lương, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé.
Thì phát hiện và bắt quả tang đối tượng Giàng A Thỏ đang có hành vi mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ bao gồm 14 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thò khai nhận số ma túy trên mua của một người Lào.
Tại khu vực biên giới, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng.
Chức năng bắt giữ, hiện chuyên án đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Huỳnh Thiện.
Và Vũ Minh Tiến đều trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hơn 340 gram ma túy các loại.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy.
Công an huyện Thống Nhất bắt quả tang Thiện đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Tại khu vực ấp Hưng Hiệp, xã Hưng Lộc, thu giữ hai gói ma túy có trọng lượng hơn 3,37 gram.
Và ba viên thuốc lắc. Qua đấu tranh, Thiện khai nhận bản thân có sử dụng ma túy.
Số ma túy trên đối tượng mua của Tiến với giá
năm triệu đồng. Tôi có sử dụng ma túy mấy năm và cũng vì do.
Không việc làm, có mua ma túy về để bán kiếm lời và mang xuống dưới cây xăng Hưng Lộc.
Xuống tới thì đã bị công an, lực lượng công an bắt.
Quá trình điều tra mở rộng, công an huyện Thống Nhất phối hợp với công an huyện Định Quán.
Tiến hành bắt và khám xét nơi ở của đối tượng Vũ Minh Tiến ở ấp Cầu Ván, xã Phú Túc.
Thu giữ 18 gói ma túy đá trọng lượng hơn 305 gram, 88 viên thuốc lắc.
Qua đấu tranh, Tiến khai nhận số ma túy trên đối tượng mua tại tp hcm.
Với giá 200 triệu đồng rồi về phân lẻ bán cho các người nghiện thì bị bắt. Do tôi làm ăn thua lỗ và tôi đi mua ma túy về phân lẻ bán và bị bắt. Thứ nhất là chỉ đạo lực lượng công an xã quản lý chặt các đối tượng nghiện. Thứ hai là thực hiện tốt công tác tuần tra, kiểm soát, nhất là vào ban đêm, kịp thời phát hiện các đối tượng vi phạm, bắt giữ và xử lý. Vấn đề thứ ba là thực hiện công tác.
Công an huyện Thống Nhất cho biết, từ đầu năm đến nay đã phát hiện xử lý 19 vụ.
Ra quyết định khởi tố 22 đối tượng liên quan đến hành vi tàng trữ, mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Việc phát hiện, bắt, xử lý nhiều đối tượng tội phạm liên quan đến hoạt động ma túy.
Trong thời gian qua của công an huyện Thống Nhất đã từng bước kéo giảm tội phạm.
Nhất là tội phạm về ma túy, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Thông tin mới nhất về các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại Ninh Bình và Bình Thuận.
Sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Ninh Bình, vụ tai nạn giao thông xảy ra đêm 13 tháng 6.
Khiến 4 người tử vong, trú tại thành phố Ninh Bình và huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Vụ tai nạn cũng khiến 5 người khác bị thương cùng chú ở huyện Đô Lương và huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Ngoài các thiệt hại về người, vụ tai nạn còn làm hư hỏng hai phương tiện.
Một cột đèn chiếu sáng và một cột đèn tín hiệu.
Trong khi đó, khoảng giờ ngày 14 tháng 6, tại km 155 quốc lộ 55.
Thuộc địa phận xã Đức Bình, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Cũng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe đầu kéo biển kiểm soát 51D.
Và ô tô con chưa có biển kiểm soát.
Vụ tai nạn khiến anh Nguyễn Đức Hùng là người lái xe ô tô con.
Và anh Vũ Văn Thi cùng chú huyện Tánh Linh tử vong tại chỗ.
Anh Trần Phước Hải Huy bị thương kẹt trong ô tô con.
Nguyên nhân các vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ.
Mưa lớn kéo dài trong đêm ngày 13 rạng sáng ngày 14 tháng 6.
Đã gây sạt lở nhà dân, ách tắc giao thông và ngập úng hoa màu của người dân tại Lào Cai.
Tại huyện Bảo Yên, mưa lớn từ 22 h đêm ngày 13 tháng 6 kéo dài đến sáng ngày 14 tháng 6.
Đã gây lũ ống tại các xã Thượng Hà, Việt Tiến, Bảo Hà, Kim Sơn và Phúc Khánh.
Làm ngập úng ba nhà và hơn 70 hecta lúa hoa màu của người dân tại đây.
Mưa lớn cũng làm sạt lở đất đá tại nhiều tuyến đường.
Trên địa bàn.
Tại huyện Mường Khương, mưa lớn làm sạt lở đất, gây hư hỏng 9 nhà ở của người dân.
Và 25 hộ bị ngập nước, ngập úng hơn 30 hectare lúa và hoa màu.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, các cơ quan chức năng địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng.
Tại chỗ giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, đồng thời khẩn trương thống kê thiệt hại.
Để sớm có phương án hỗ trợ nhân dân.
Mưa lớn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang cùng với việc xả lũ của các hồ thủy điện.
Trên sông Lô và sông Gâm đã làm cho mực nước sông Lô, sông Gâm lên cao.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã đề nghị các địa phương chủ động ứng phó.
Giảm đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra.
Trận mưa lớn vào tối ngày hôm qua 13 tháng 6 làm cây đổ chắn ngang đường.
Tại nhiều điểm trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình.
Trong nội đô Hà Nội thì nhiều tuyến đường ngập sâu cũng ùn tắc kéo dài.
Khiến cho lực lượng cảnh sát giao thông phải nỗ lực trong đêm để phân luồng và hướng dẫn người tham gia giao thông.
Tại ngã tư giao cắt giữa đường Phạm Hùng, Mễ Trì và Dương Đình Nghệ.
Rốn ngập của quận Nam Từ Liêm, nước dâng hơn nửa mét.
Nhiều xe qua đoạn này bị chết máy, giao thông hỗn loạn, ùn tắc kéo dài.
Đoạn đường Châu Văn Liêm hướng ra đại lộ Thăng Long cũng bị ngập khoảng 60 cm.
Tại quận Cầu Giấy, đường Phan Văn Trường ngập hơn 50 cm, giao thông tê liệt.
Các tuyến đường Cầu Giấy, Xuân Thủy, Hồ Tùng Mậu nhiều đoạn nước ngập hơn 30 cm.
Phương tiện không thể di chuyển, phải trú ở gầm đường sắt trên cao.
Nhiều tuyến phố trung tâm quận Hoàn Kiếm như Đinh Tiên Hoàng, Lý Thái Tổ, Lý Thường Kiệt, Phan Bội Châu.
Cũng ghi nhận tình trạng ngập.
Trước tình hình ngập nước trên nhiều tuyến phố, các tổ cảnh sát giao thông đã được bố trí dầm mưa trong đêm.
Hướng dẫn phương tiện không đi vào đoạn đường ngập sâu, tránh xe chết máy và ùn tắc.
Trong khi đó, trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, nhiều cây xanh bị đổ chắn ngang đường.
Từ km số 245 đến km số 255 hướng Hà Nội đi Ninh Bình có khoảng 15 cây đổ, trong đó có 5 cây to ảnh hưởng đến giao thông.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3, Cục Cảnh sát Giao thông đã cử chiến sĩ đến hiện trường.
Chặt cành cây dọn đường, đồng thời tăng cường cán bộ chiến sĩ có mặt cảnh báo, phân luồng điều tiết giao thông.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Vào sáng ngày hôm nay, Quốc hội đã tiến hành biểu quyết thông qua dự án luật cảnh sát cơ động với tỷ lệ trên 91% đại biểu tán thành.
Với 474 đại biểu tham gia biểu quyết, chiếm 95,18% tổng số đại biểu, có 454 đại biểu tán thành.
Tương đương với 91,16% tổng số đại biểu, Quốc hội đã thông qua luật cảnh sát cơ động.
Theo đó, luật cảnh sát cơ động gồm 5.
Chương 33 điều, khẳng định cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang nhân dân thuộc Công an Nhân dân Việt Nam.
Là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Luật cảnh sát cơ động cũng có nhiều điểm mới về tổ chức lực lượng cảnh sát cơ động.
Về bổ sung một số thẩm quyền cho lực lượng cảnh sát cơ động, tạo cơ sở pháp lý để lực lượng cảnh sát cơ động.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống các loại tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật hiệu quả hơn.
Đảm bảo không phát sinh thêm các chi phí.
Luật cảnh sát cơ động sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày một.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tiến.
Sinh năm 1952, trú tại phường Hoài Hảo.
Thị xã Hòa Nhơn về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đầu năm 2019, con trai của Huỳnh Tiến là Huỳnh Tài.
Thông qua mạng xã hội đã tham gia bỏ phiếu qua email trưng cầu dân ý bầu lãnh đạo của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức phản động này.
Sau khi tham gia tổ chức phản động, Huỳnh Tài lôi kéo cha cùng tham gia và đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp.
Tại cuộc họp trực tuyến.
Lôi kéo một số cá nhân tham gia và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện Huỳnh Tài đã bị khởi tố bắt tạm giam, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một số tin tức về các chiến công trên mặt trận phòng chống ma túy của lực lượng công an.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép 30 bánh heroin.
Quá trình bắt giữ thì đã đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các cán bộ chiến sĩ, nhân dân và đối tượng.
9 h 50 phút ngày mười tháng 6 tại khu 7 phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ bắt quả tang đối tượng Vàng A Lềnh.
Trú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, đang có hành vi vận chuyển trái phép 30 bánh heroin, tổng trọng lượng trên 10,3 kg.
Cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô đối tượng dùng để vận chuyển số ma túy trên.
Một điện thoại di động và 12 triệu đồng tiền mặt.
Đây là đối tượng đặc biệt nguy hiểm, mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ Lào vào nội địa các tỉnh của Việt Nam để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an tỉnh Hòa Bình tiếp tục điều tra mở rộng.
Vận chuyển trái phép 14 bánh heroin, đối tượng Giàng A Thỏ, trú tại bản Nacosa 3, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị tổ công tác liên ngành gồm lực lượng công an và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Hồi 19 h ngày 10 tháng 6 năm 2022, tổ công tác liên ngành đang làm nhiệm vụ theo kế hoạch tại khu vực thuộc bản Hủy Sái Lương, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé.
Thì phát hiện và bắt quả tang đối tượng Giàng A Thỏ đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ bao gồm 14 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thò khai nhận.
Số ma túy trên mua của một người Lào tại khu vực biên giới, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Hiện chuyên án đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Một nhóm thanh thiếu niên gồm 4 người cùng trú tại thành phố Đà Nẵng đã cầm hung khí xông vào tiệm internet số 79 Đồng Kè.
Thuộc địa bàn quận Liên Triểu để chém.
Tới tấp khiến một thanh niên bị thương tích nặng.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu đã khởi tố và bắt tạm giam được hai đối tượng còn lại của vụ án.
Hai đối tượng còn lại bị bắt giữ là Văn Anh Tú và Trần Văn Phú.
Trước đó do mâu thuẫn của Trần Nguyên Vĩnh và ông Văn Anh Tú tại tiệm internet nên Tú rủ thêm Nguyễn Văn Hải.
Đặng Công Lượm và Trần Văn Phú về nhà mình lấy dao và trở lại tiệm internet nói trên để trả thù.
Đến dạng sáng ngày 11 tháng 4.
Tú đứng bên ngoài canh chừng để Hải, Lượm, Phú xông vào và chém liên tục vào người Vĩnh.
Hậu quả anh Vĩnh thương tích mười bốn.
Sau khi Hải và Lượm bị bắt giữ, Phú và Tú cũng bỏ trốn.
Đến trưa ngày 13 tháng 6, Công an quận Liên Triểu đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng trên trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Thời gian vừa qua, các đối tượng tội phạm trên không gian mạng không ngừng gia tăng hoạt động.
Với rất nhiều những chiêu trò, thủ đoạn tinh vi khó lường.
Và trong đó có hành vi làm giả mạo các trang thông tin điện tử của lực.
Từ các trang web giả mạo này thì chúng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Từ đó gây ra tình trạng mất an ninh trật tự, gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Số tiền gần 6 tỷ đồng trong tài khoản của người phụ nữ này đã bị biến mất chỉ sau vài cuộc điện thoại.
Thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng không mới, vẫn là gọi điện thoại mạo danh cơ quan công an.
Đang điều tra chuyên án mua bán trái phép ma túy.
Nhưng người phụ nữ này đã hoàn toàn tin tưởng.
Khi chúng hướng dẫn chị cài đặt ứng dụng mạo danh.

Việc tội phạm công nghệ cao lập các trang website, app mạo danh Bộ Công an.
Và các đơn vị công an khác liên tục diễn ra.
Mới đây nhất, qua công tác theo dõi tình hình trên không gian mạng.
Công an tp Hcm đã phát hiện trang web.
Có dấu hiệu giả mạo trang website của Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn này đã được Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao nhận diện như sau.
Các đối tượng thì thường là tạo lập các cái ứng dụng, các cái app hiển thị các cái tên của Bộ Công an.
Như là vn113.apk hoặc là công an Hà Nội apk.
Ngoài ra thì các đối tượng còn tạo lập các cái website giống với lại.
Có cái giao diện giống với lại website của cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Trên website giả mạo cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.

Yêu cầu người dân là đăng nhập vào tài khoản ngân hàng.
Và điền các thông tin cá nhân nhằm mục đích là chúng chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Và sử dụng trái phép thông tin cá nhân của người dân.
Ngoài ra thì trong một số cái chuyên mục của trên website giả mạo cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Thì có các cái chuyên mục khi mà người dân đăng nhập vào.
Thì sẽ tự động tải về một cái file là vn84.apk.
Thì đây là một loại mã độc nó có chức năng là sẽ tự động.
Khi mà truy cập vào sẽ tự động cài trên các cái hệ điều hành Android.
Nhằm mục đích là trộm cắp thông tin.
Trước những diễn biến này, Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với các hoạt động giả mạo cơ quan nhà nước.
Lợi dụng không gian mạng để lừa đảo, xâm hại quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Đồng thời tích cực tuyên truyền, nâng cao cảnh giác và hướng dẫn nhân dân.
Sớm phát hiện, tố giác các hành vi phạm tội này.
Cái website chính thức của Bộ Công an thì có địa chỉ tại mps.gov.vn và bocôngan.gov.vn.
Đối với lại các website chính thức của công an các đơn vị địa phương.
Thì đều có tên miền, đều có đuôi .gov.vn.
Và website của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Thì không yêu cầu người dân đăng nhập vào tài khoản ngân hàng.
Và không đăng tải bất kỳ lệnh bắt, lệnh khám xét.
Hay là các cái thủ tục tố tụng hình sự ở trên mạng internet.
Theo cơ quan công an, thời gian tới, loại tội phạm này không ngừng gia tăng hoạt động.
Và tiếp tục có diễn biến khó lường.
Mục tiêu là chúng vẫn làm giả các website của các cơ quan công quyền.
Đặc biệt là của cơ quan công an nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chính vì vậy, việc đề cao cảnh giác của mỗi người dân.
Chính là biện pháp hữu hiệu để ngăn chặn, phòng ngừa loại tội phạm này.
Vào khuya ngày hôm qua, trên địa bàn thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hậu quả khiến ít nhất 4 người tử vong và nhiều người khác bị thương phải nhập viện.
Thời điểm trên, xe khách mang biển kiểm soát 37B.
Thuộc Hợp tác xã Vận tải Nghệ An chạy tuyến huyện Đô Lương đi Hà Nội.
Khi đến quốc lộ 1A thuộc phường Nam Thành.
Thành phố Ninh Bình đã tông vào một xe máy rồi bị lật nghiêng trên đường.
Vận tốc xe ngay trước lúc xảy ra tai nạn là 64 km một giờ.
Chạy quá tốc độ 4 km một giờ.
Thời điểm xe bị tai nạn là hơn 12 giờ đêm, trên xe có 35 người.
Trong số 4 nạn nhân tử vong có 3 người là hành khách.
Một người là người điều khiển xe máy, tất cả đều là nam giới.
Ngoài ra có 6 hành khách bị thương nhẹ.
Sáng ngày hôm nay, Ban An toàn Giao thông tỉnh Ninh Bình đã đến thăm hỏi các nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, xe khách vừa bị tai nạn không được phép lưu thông vào thành phố Ninh Bình.
Có thể chiếc xe trên đã lợi dụng đêm tối để đi vào dẫn đến xảy ra tai nạn.
Nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng thành phố Ninh Bình làm rõ.
Thưa quý vị, trận mưa lớn vào tối ngày hôm qua 13 tháng 6 làm cây đổ chắn ngang đường.
Trong nội đô Hà Nội thì nhiều tuyến đường ngập sâu cũng ùn tắc kéo dài.
Khiến cho lực lượng cảnh sát giao thông phải nỗ lực trong đêm phân luồng hướng dẫn người tham gia giao thông.
Rốn ngập của quận Nam Từ Liêm, nước dâng hơn nửa mét.
Nhiều xe qua đoạn này bị chết máy, giao thông hỗn loạn, ùn tắc kéo dài.
Đoạn đường Châu Văn Liêm hướng ra đại lộ Thăng Long cũng bị ngập khoảng 60 cm.
Tại quận Cầu Giấy, đường Phan Văn Trường ngập hơn 50 cm, giao thông tê liệt.
Phương tiện không thể di chuyển, phải trú ở gầm đường sắt trên cao.
Nhiều tuyến phố trung tâm quận Hoàn Kiếm như Đinh Tiên Hoàng, Lý Thái Tổ, Lý Thường Kiệt, Phan Bội Châu.
Cũng ghi nhận tình trạng ngập.
Trước tình hình ngập nước trên nhiều tuyến phố, các tổ cảnh sát giao thông đã được bố trí dầm mưa trong đêm.
Hướng dẫn phương tiện không đi vào đoạn đường ngập sâu, tránh xe chết máy và ùn tắc.
Từ km số 245 đến km số 255 hướng Hà Nội đi Ninh Bình có khoảng 15 cây đổ.
Trong đó có 5 cây to ảnh hưởng đến giao thông.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3, Cục Cảnh sát Giao thông đã cử chiến sĩ đến hiện trường.
Chặt cành cây dọn đường, đồng thời tăng cường cán bộ chiến sĩ có mặt cảnh báo, phân luồng điều tiết giao thông.